Theo báo cáo của Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia cho biết, trong 4 ngày nghỉ Tết Dương lịch vừa qua, cả nước xảy ra 147 vụ tai nạn giao thông, làm 110 người thiệt mạng và bị thương 61 người.
Trong đó, đường bộ xảy ra 145 vụ, làm chết 109 người, bị thương 60 người. Đường sắt xảy ra 2 vụ, làm một người chết và một người bị thương.
Theo đánh giá, số người tử vong do tai nạn giao thông tăng so với ngày thường, tăng so với Tết Dương lịch 2019.
Còn xảy ra ủn tắc giao thông trong ngày đầu đợt nghỉ lễ tại một số tuyến quốc lộ, tuyến đường vành đai, cửa ngõ ra vào thành phố lớn như Hà Nội, thành phố Hồ Chí Minh do số lượng phương tiện quá đông.
Hoạt động vận tải đường bộ vẫn diễn biến phức tạp, tình trạng xe khách chở quá số người, nhồi nhét khách, thu tiền qua giá vé quy định diễn ra nhiều trong ngày đầu và ngày cuối kỳ nghỉ.
Các vi phạm phổ biến như chạy quá tốc độ quy định, lấn đường vượt ẩu, nhất là tình trạng lái xe sau khi uống rượu bia, không đội mũ bảo hiểm khi tham gia giao thông bằng mô tô, xe gắn máy.